Tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Việt Nam một lần nữa khẳng định vai trò tiên phong, chủ động và đầy trách nhiệm của nước chủ tịch luân phiên trong năm 2020.
Giới chuyên gia và truyền thông quốc tế đã đưa ra những đánh giá cao về sự chủ động và trách nhiệm của Việt Nam.
Trong việc điều phối, dẫn dắt ASEAN cùng vượt qua những thách thức chung, đặc biệt là dịch COVID-19.
Và phóng viên thường trú của báo Nhân dân tại Thái Lan đã có mặt để ghi lại những thông tin từ chuyên gia.
Chung quanh sự kiện quan trọng này. Mời quý vị cùng đến với những hình ảnh ngay sau đây.
Bangkok Post, tờ báo tiếng Anh hàng đầu của Thái Lan ngày 26 tháng 6 nhận định.
Năm nay đánh dấu một nửa chặng đường hành trình 10 năm của ASEAN hướng tới hiện thực hóa tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Theo tờ báo, đại dịch COVID-19 cũng như suy thoái kinh tế có thể buộc các nhà lãnh đạo ASEAN phải hướng nội.
Tập trung vào cuộc khủng hoảng của chính nước họ hơn là sứ mạng của khối.
việt nam là tổ chức đồng hành của asean
Thành viên quan trọng, là quốc gia có vai trò chủ yếu trong ASEAN.
Tôi nghĩ rằng các đóng góp của Việt Nam sẽ vô cùng quan trọng vì quốc gia này mang đến những quan điểm độc đáo.
Khi thảo luận về các vấn đề của ASEAN.
Vai trò lãnh đạo ASEAN của Việt Nam sẽ có những ảnh hưởng riêng biệt đến các vấn đề quan trọng.
Trong đó có việc thúc đẩy giải quyết các tranh chấp lãnh thổ trên biển và các vấn đề khác trong chương trình nghị sự của ASEAN.
Đại sứ Liên hiệp châu Âu EU tại ASEAN, ông Dreismann khẳng định.
Việt Nam đã vượt qua những thách thức chưa từng thấy để tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Đại sứ nhấn mạnh hội nghị đã đạt được những kết quả quan trọng.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã khẳng định lại cam kết tiếp tục thúc đẩy tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Đồng thời thúc đẩy phục hồi kinh tế xã hội trong khu vực.
Trong khi đó, Tổng thư ký ASEAN ông Lim Jock Hoi khẳng định trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam đã thể hiện tầm lãnh đạo mạnh mẽ trong việc dẫn đầu một phản ứng tập thể của khu vực trước đại dịch.
Đồng thời đánh giá cao sự đóng góp của Việt Nam, đặc biệt là việc giúp đỡ một số nước thành viên ASEAN.
Cũng như một số nước đối tác đối thoại trong việc ứng phó với đại dịch.
Các chuyên gia và các học giả nhận định, một trong những thách thức lớn nhất đối với khu vực ASEAN.
Trong thời kỳ hậu Covid-19 là tìm ra nền tảng chung, từ đó thuyết phục các quốc gia thành viên.
Không tiến hành các hành động vụ lợi có thể gây thiệt hại đến các quốc gia khác.
Trong quá trình phục hồi kinh tế. Do đó, ASEAN có vai trò quan trọng trong bối cảnh hậu Covid-19.
Không những trong việc điều phối các nỗ lực mà còn phải thuyết phục các nước thành viên cùng tham gia vào nỗ lực chung.
Và đôi khi phải bỏ qua những lợi ích riêng để hướng tới mục đích phục hồi nền kinh tế chung của khu vực.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.